Tiếp tục phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Báo cáo tại phiên họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cho biết sau khi tiến hành việc lấy ý kiến nhân dân đóng góp ý kiến vào dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Đến nay đã có hơn 12,1 triệu lượt ý kiến đóng góp, trong đó các nội dung được nhân dân quan tâm tập trung là bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Giao đất cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng, tài chính đất đai, giá đất, quy hoạch kế hoạch sử dụng đất.
Nội dung thu hồi đất cũng là một nội dung được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Thì báo cáo các đồng chí là thu hồi đất là một cái chế định mà ý kiến cử tri và nhân dân cũng rất là quan tâm.
Và thu hồi đất cũng là cái mà chế định mà bị khiếu kiện rất là nhiều.
Thì chúng tôi thấy hiện nay thu hồi đất đang được tách ra là điều 74 về thu hồi đất vì mục đích quốc phòng an ninh.
Điều 75 là thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Thì quy định rất cụ thể, đặc biệt là điều 75 là gần 4 trang.
Chúng tôi thấy là cần minh bạch các cái quá trình để thu hồi đất, các tiêu chí, các điều kiện.
Để đảm bảo là thu hồi đất về, để thu hồi đất theo con đường hành chính này.
Để đảm bảo tránh cái khiếu kiện và đảm bảo đúng cái tiêu chí là thu hồi đất.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề như quy định giá đất.
Các quy định về chuyển nhượng, đấu giá đất.
Các ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo ra soát lại một số quy định trong dự thảo.
Nhằm đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, thể chế hóa các chủ trương của Đảng.
Đặc biệt là nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương.
Một cái quan điểm rất quan trọng trong nghị quyết 18 về chính sách pháp luật đất đai thì có nói thế này.
Đất đai phải được điều tra, đánh giá, thống kê, kiểm kê, lượng hóa.
Và hạch toán đầy đủ trong nền kinh tế.
Nguyên văn cái nội dung như thế.
Nhưng mà đối chiếu lại 247 điều, 47 điều và 16 chương thì tôi thấy cái thể chế hóa.
Cái chủ trương này đang còn rất mờ nhạt.
Không có chương riêng đối với cái này và các điều thể hiện rất là rõ ràng.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình và đánh giá cao.
Nhiều quy định mới điều chỉnh trong dự thảo luật.
Các ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Để bổ sung hoàn thiện dự án luật, trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng.
Quản lý xây dựng và doanh trại Công an Nhân dân, 13 tháng 5 năm 1953, 13 tháng 5 năm 2023.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chúc mừng.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện các ban, bộ, ngành trung ương.
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng quản lý xây dựng và doanh trại Công an Nhân dân.
Đã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an thực hiện các đề án, dự án lớn.
Các dự án trọng điểm của Bộ Công an, lập phương án sắp xếp lại, xử lý nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Của công an các đơn vị địa phương theo Nghị định 167 của Chính phủ.
Quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Lập phương án sắp xếp bố trí cơ sở làm việc cho các đơn vị trực thuộc bộ.
Sau khi có thay đổi về tổ chức bộ máy theo Nghị định 01 của Chính phủ.
Đã rất chủ động tham mưu xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã, thị trấn.
Trụ sở làm việc cho công an các bản Lào giáp biên giới Việt Nam.
Xây dựng nhà cho hộ nghèo, đồng bào khó khăn về nhà ở.
Ghi nhận thành tích xuất sắc của lực lượng quản lý xây dựng và doanh trại.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống, tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gắn huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất lên cờ truyền thống.
Của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, trao bằng khen của Bộ Công an cho nhiều tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương.
Đánh giá cao những nỗ lực, thành tích, kết quả của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng quản lý xây dựng và doanh trại Công an Nhân dân đạt được trong 70 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu đơn vị cần tiếp tục nâng cao chất lượng công tác.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác quản lý nhà nước.
Về xây dựng doanh trại, nhà và đất, tăng cường công tác cải cách hành chính.
Tăng cường quan hệ chặt chẽ, có hiệu quả với các bộ ban ngành địa phương.
Trong công tác quản lý hoạt động đầu tư xây dựng doanh trại, nhà và đất.
Quản lý chất lượng công trình xây dựng trong công an nhân dân, đảm bảo chất lượng, tiết kiệm, hiệu quả.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Và trao giải thưởng Trần Quốc Hoàn lần thứ nhất.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Bộ Công an chủ trì chỉ đạo buổi lễ.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các thành viên Hội đồng Khoa học và Công nghệ Bộ Công an, đại diện Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đại diện các cơ quan của Quốc hội, Bộ Quốc phòng, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Các nhà khoa học tiêu biểu trong và ngoài ngành công an.
Tại lễ kỷ niệm, ban tổ chức đã trao giải thưởng Trần Quốc Hoàn.
Tặng 5 cá nhân có thành tích xuất sắc, trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Kỷ niệm chương tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo.
Các nhà khoa học, tri ân các nhà khoa học trong và ngoài ngành công an.
Đã đồng hành, cống hiến vì sự phát triển của khoa học và công nghệ Công an Nhân dân.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an luôn nhận thức sâu sắc vai trò của khoa học và công nghệ.
Đối với các mặt công tác công an và chỉ đạo triển khai thường xuyên.
Nhiều nhiệm vụ của khoa học và công nghệ trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu ra một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Trong đó nhấn mạnh để thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết 15 của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội năm 2023 và những năm tiếp theo.
Các sản phẩm khoa học phải phục vụ đắc lực công tác tham mưu với Đảng.
Nhà nước để ban hành các chủ trương, giải pháp về đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Kết quả nghiên cứu các công trình phải là cơ sở, luận cứ quan trọng giúp Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an thể chế hóa đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Góp phần đắc lực để chủ động thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong mọi tình huống.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng 5 cá nhân được vinh danh và các tập thể cá nhân được khen thưởng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Các tổ chức khoa học trong Công an Nhân dân tổ chức thực hiện nghiêm túc các nghị quyết.
Các kế hoạch, định hướng chiến lược về nghiên cứu khoa học công nghệ trong lực lượng công an nhân dân.
Thể hiện sự tâm huyết, trách nhiệm, thiết thực, hiệu quả trong công tác nghiên cứu khoa học.
Đi thẳng vào những vấn đề thực tiễn, phù hợp với sự phát triển của khoa học công nghệ trong thời kỳ cách mạng 4.0, chuyển đổi số.
Chiều nay, đoàn công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy, UBND thành phố Đà Nẵng về tình hình sản xuất kinh doanh, đầu tư công, xây dựng hạ tầng và xuất nhập khẩu.
Tháo gỡ khó khăn về nhà ở xã hội, thị trường bất động sản, kỷ luật, kỷ cương hành chính và các vấn đề khác nổi bật trên địa bàn.
Tham gia đoàn công tác còn có lãnh đạo, đại diện các bộ, ngành trung ương.
Năm 2022, tình hình kinh tế của thành phố Đà Nẵng có sự chuyển biến trên nhiều lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 14.
Đứng thứ ba cả nước. Quý 1 năm 2023, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 7,1.
Tổng thu ngân sách nhà nước trong 4 tháng đầu năm 2023 đạt 7.210 tỷ đồng.
Bên cạnh kết quả đạt được, hiện nay kinh tế thành phố đang có xu hướng chững lại, số lượng doanh nghiệp thành lập mới.
Quay trở lại hoạt động giảm so với cùng kỳ.
Tổng số vốn đầu tư thực hiện toàn xã hội, tiến độ thu ngân sách giảm trên một số lĩnh vực.
Nhiều dự án không được triển khai gây lãng phí, ách tắc trong khơi thông nguồn lực.
Quản lý sử dụng đất và sử dụng các nguồn lực nội tại.
Tại hội nghị, đoàn công tác của Chính phủ đã tiếp nhận 39 kiến nghị của Đà Nẵng trên các lĩnh vực.
Trong đó 7 kiến nghị đã được chuyển cho bộ ngành trung ương xem xét giải quyết.
Các đại biểu đã tập trung phân tích, làm rõ những tồn tại khó khăn của thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời trao đổi giải đáp, tháo gỡ các đề xuất kiến nghị của thành phố.
Những giải pháp phương hướng thực hiện trong thời gian tới cũng được đề ra để thực hiện có hiệu quả mục tiêu.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thay mặt đoàn công tác, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng kết quả bước đầu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng đạt được.
Với các đề xuất kiến nghị, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu thành phố Đà Nẵng tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các bộ ban ngành thực hiện việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Trong đó những kiến nghị đề xuất vượt quá thẩm quyền, đoàn công tác của chính phủ sẽ tổng hợp.
Để báo cáo Chính phủ, Trung ương chỉ đạo giải quyết.
Sáng nay tại hội trường Chính phủ diễn ra hội nghị trực tuyến kết nối đến các điểm cầu.
Ubnd tỉnh thành phố trên toàn quốc giao ban công tác quý 1 và tổng kết kế hoạch cao điểm.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Chủ trì hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá tại hội nghị, trong quý 1 năm 2023, hoạt động mua bán vận chuyển hàng cấm.
Buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả có diễn biến phức tạp nhưng không phát sinh điểm nóng.
Các lực lượng chức năng bắt giữ xử lý hơn 28.000 vụ việc vi phạm, giảm 11,24% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, Ban chỉ đạo 138 Bộ Công an, lực lượng công an điều tra xử lý 85 vụ buôn lậu, 704.
Vụ sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, gần 60 vụ sản xuất, buôn bán hàng giả và 27 vụ trốn thuế.
Cũng tại hội nghị, đại diện các đơn vị địa phương đã nêu một số đề xuất kiến nghị về các biện pháp chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trong đó nổi lên một số ý kiến về những thủ đoạn mới trong vấn đề chuyển ngoại tệ qua biên giới.
Thông qua các ngân hàng thương mại bằng việc lợi dụng hồ sơ hải quan giả về nội dung, số lượng.
Không đủ điều kiện mua ngoại tệ, gây chảy máu ngoại tệ.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ghi nhận đánh giá cao thành tích các đơn vị đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán.
Thẳng thắn nhìn nhận vấn đề công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực này còn nhiều hạn chế.
Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị địa phương cần nỗ lực triển khai công việc tích cực, hiệu quả hơn nữa.
Yêu cầu người đứng đầu nêu cao trách nhiệm theo chức trách, nhiệm vụ được giao.
Tuyệt đối không được tiếp tay, bao che cho những hành vi vi phạm pháp luật.
Có biện pháp quản lý nghiêm cấp dưới, tuyệt đối tránh những hoạt động liên quan đến lợi ích, cám dỗ vật chất.
Phó Thủ tướng yêu cầu trong vòng 10 ngày tính từ ngày 11 tháng 5.
Các đơn vị địa phương cần ra soát lại các văn bản pháp luật, nêu đề xuất kiến nghị cụ thể.
Gửi lại cho Ban chỉ đạo 389 quốc gia để tổng hợp và báo cáo chính phủ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Tòa án Nhân dân tối cao.
Đã tổ chức lễ ký thông tư liên tịch quy định về phối hợp thông báo hoặc gửi.
Cung cấp thông tin liên quan đến người phạm tội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hải Trâm, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Chí Tuệ, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an đã trình bày dự thảo thông tư liên tịch.
Quy định về phối hợp thông báo hoặc gửi cung cấp thông tin, tài liệu liên quan đến người phạm tội.
Sau đó lãnh đạo ba ngành đã cùng ký thông tư liên tịch.
Thay mặt lãnh đạo ba ngành phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Thời gian tới, để triển khai thực hiện hiệu quả thông tư liên tịch mới.
Đề nghị Cục Hồ sơ nghiệp vụ và các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án nhân dân tối cao triển khai một số nhiệm vụ.
Cụ thể, tham mưu tổ chức quán triệt sâu rộng đến cán bộ ba ngành.
Từ trung ương đến cơ sở thống nhất về nhận thức.
Xác định việc phối hợp thực hiện hiệu quả thông tư liên tịch có ý nghĩa quan trọng.
Phục vụ trực tiếp công tác khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Dựa trên chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của từng ngành, đơn vị.
Đảm bảo đoàn kết thống nhất, gắn bó hỗ trợ tích cực lẫn nhau trong thực hiện nhiệm vụ.
Đồng thời triển khai đồng bộ việc số hóa hồ sơ tài liệu, kết nối chia sẻ thông tin trên môi trường mạng.
Chuyển trạng thái trao đổi, chia sẻ thông tin tài liệu từ thủ công sang điện tử.
Đảm bảo thông tin được trao đổi thường xuyên, chính xác, kịp thời, bảo mật theo quy định.
Phục vụ có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Hôm nay, hội nghị tập huấn quản lý nhà nước về báo chí, xuất bản và nghiệp vụ báo chí trong Công an Nhân dân.
Đã bế mạc sau 4 ngày diễn ra tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Trong 4 ngày diễn ra tập huấn, các học viên đã học tập nghiêm túc, trách nhiệm.
Được các báo cáo viên trình bày, truyền đạt, chia sẻ nhiều chuyên đề quan trọng.
Trong đó chuyên đề về công tác quản lý nhà nước về báo chí.
Cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện.
Một số nội dung trong công tác phối hợp tuyên truyền, chương trình chuyên biệt về an ninh trật tự.
Lớp tập huấn tuy diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Học viên tham gia đã được các nhà quản lý, nhà báo giàu kinh nghiệm truyền đạt.
Chia sẻ nhiều vấn đề cốt lõi liên quan tới chuyên môn nghiệp vụ, cách làm báo trong tình hình mới.
Lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đề nghị các học viên tiếp tục học tập.
Rèn luyện, chuyển hóa những kinh nghiệm tích lũy được từ lớp tập huấn này sớm áp dụng vào thực tiễn.
Qua đó nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.